Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì hội nghị.
Góp ý vào dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Các đại biểu đều nhất trí với việc văn kiện sẽ tập trung vào nội dung.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, đổi mới nội dung, phương thức.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động vì mục tiêu dân giàu nước mạnh.
Xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Các đại biểu đề nghị báo cáo chính trị trình đại hội cần đánh giá sâu sắc tâm tư nguyện vọng.
Của các tầng lớp nhân dân, đồng thời nêu được nguyên nhân của các hạn chế.
Bài học kinh nghiệm đối với việc thực hiện các mục tiêu chính trị, kinh tế, xã hội đề ra.
Bên cạnh đó, báo cáo cũng cần bổ sung nội dung của công tác đẩy lùi các tệ nạn xã hội.
Xây dựng văn hóa con người Việt Nam thân thiện, phát huy thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Đây là những vấn đề mà mặt trận cần giám sát chặt chẽ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh, đây là báo cáo rất quan trọng.
Việc xin ý kiến các chuyên gia, nhà khoa học cũng như ý kiến trong nhân dân.
Sẽ góp phần hoàn thiện văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc.
Hướng tới thực hiện thắng lợi các mục tiêu, năm chương trình hành động đã và đang triển khai.
Với các nội dung phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo, phát huy dân chủ, tham gia xây dựng Đảng.
Chính quyền, chống tham nhũng lãng phí, nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
đáp ứng yêu cầu của nhiệm vụ trong giai đoạn mới.